Vào khoảng 12 giờ 15 phút ngày 3 tháng 8 trên quốc lộ 3, đoạn qua địa phận thôn Bản Giác, xã Hòa Mục, huyện Chợ Mới, tỉnh Bắc Kạn đã xảy ra một vụ lở đá làm cho một người thiệt mạng.
Do ảnh hưởng của cơn bão số 3, trên địa bàn tỉnh Bắc Kạn đã xảy ra mưa lớn từ đêm ngày mùng 2 đến sáng ngày mùng 3 tháng 8.
Mưa lớn khiến đất ngấm no nước, sạt trượt khiến nhiều tảng đá với khối lượng ước tính khoảng 500 mét khối đã lăn xuống khu vực km 142 + 700 tại địa phận thôn Bản Giác, xã Hòa Mục, huyện Chợ Mới.
Khiến bà Trần Thị Tư sinh năm 1943 và cháu Trần Kim Tuấn sinh năm 2002 cùng chú tại thôn Tân Khang, xã Hòa Mục, huyện Chợ Mới bị đất đá vùi lấp.
Hậu quả, bà Trần Thị Tư bị tử vong, cháu Trần Kim Tuấn bị thương nặng, được đưa đi cấp cứu tại bệnh viện huyện Chợ Mới.
Tuyến quốc lộ 3 bị ách tắc cục bộ, giao thông tê liệt.
Nhận được tin báo, lực lượng chức năng của tỉnh Bắc Kạn đã có mặt, khẩn trương tìm cách đưa thi thể của bà Trần Thị Tư ra khỏi đống đất đá.
Huy động phương tiện máy móc tập trung thông đường để giao thông được thông suốt.